Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua thì câu chuyện về các F0 khỏi bệnh tình nguyện quay trở lại bệnh viện hỗ trợ các F0 khác.
Hay tham gia lực lượng tình nguyện hỗ trợ địa phương đang được truyền tải nhau như một trong những tia sáng nhân văn giữa đại dịch khốc liệt.
Mỗi người một lý do, một câu chuyện, một hoàn cảnh nhưng đã cùng viết nên câu chuyện cổ tích đẹp giữa đời thường.
Và trong buổi sáng ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn một câu chuyện đẹp như vậy.
Về một thiếu úy công an hiện đang công tác tại huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La.
Từng là bệnh nhân mắc COVID-19, trong quá trình tham gia chống dịch, Thiếu úy Lù Văn Mạnh sau khi được các y bác sĩ chữa khỏi bệnh.
Đã tình nguyện quay trở lại giúp đỡ các bệnh nhân F khác.
Công việc thường nhật của anh là cùng với đội ngũ y bác sĩ chuẩn bị thuốc men và vật tư y tế.
Thăm hỏi và động viên tinh thần cho các bệnh nhân trong khu điều trị.
Nắm bắt được tâm lý, khó khăn, giúp đỡ cho họ sớm được trở về nhà.
ban đầu khi bệnh nhân trở về nhà bệnh nhân trở về nhà
Nhận được kết quả dương tính, tôi cũng có chút suy nghĩ và lo lắng.
Nhưng sau đó khi đã nhận được sự động viên, quan tâm, giúp đỡ của lãnh đạo đơn vị.
Đồng chí đồng đội và người thân trong gia đình, tôi cũng trấn tĩnh lại và tự nhủ.
Mình là một chiến sĩ công an nhân dân đã tình nguyện xung phong nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Thì phải sẵn sàng cống hiến, hy sinh vì bình an và hạnh phúc của nhân dân.
Được coi là liều vitamin tinh thần.
Tại khu điều trị cho bệnh nhân F. Thời gian làm việc tại đây.
Thiếu úy Mạnh luôn động viên các bệnh nhân cố gắng ổn định tâm lý.
Suy nghĩ tích cực để hồi phục sức khỏe, tập thể dục vào mỗi buổi sáng và buổi chiều.
Giúp cho họ sớm bình phục.
Theo chia sẻ của Thiếu úy Lù Văn Mạnh, anh sẽ tiếp tục công việc này cho đến khi tình hình dịch bệnh được ổn định.
Trong quá trình tôi điều trị tại đây thì cũng được đồng chí Mạnh thường xuyên lên.
Động viên, chia sẻ trong quá trình điều trị của đồng chí.
Chính vì thế bản thân tôi rất là lạc quan, phấn khởi và yên tâm điều trị.
Đồng chí Mạnh, công an huyện thường xuyên lấy cơm nước và thuốc thang vào cho chúng tôi.
Và khi chúng tôi và các bệnh nhân khác có biểu hiện sốt ho hoặc đau ốm.
Đồng chí cũng nhiệt tình, trách nhiệm cùng y bác sĩ vào để thăm khám.
Lấy thuốc cho chúng tôi.
Và đồng thời đồng chí cũng tuyên truyền chúng tôi là thường xuyên.
Hàng ngày là lạc quan, hàng ngày tập thể dục để nâng cao cái sức khỏe.
Đến giờ thì ngày càng có nhiều bệnh nhân F0 được khỏi bệnh.
Em cảm thấy là rất hạnh phúc vì đã được góp một phần công sức nhỏ bé của mình trong công tác phòng chống dịch. Em cũng muốn gửi.
Đến những bệnh nhân không may bị mắc Covid-19 là chỉ cần có một tâm hồn lạc quan, yêu đời, yên tâm điều trị thì sẽ nhanh chóng khỏi bệnh.
Và điều quan trọng nhất mà em luôn luôn tin tưởng là vào cái được gọi là ngày mai ạ.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng thích ứng an toàn, linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu người dân không nên lơ là chủ quan bởi số ca nhiễm vẫn còn tăng.
Mặc dù so với lần công bố ngày 24 tháng 10, tp hcm đã không còn có sự xuất hiện của vùng cam.
Quận Bình Tân đã chuyển từ cấp độ 3 sang cấp độ 2.
Một số quận chuyển từ cấp độ dịch 2 sang cấp độ dịch 1 là quận Tân Phú, quận 4, quận 5, quận 6.
Trong khi đó, số người mắc mới qua xét nghiệm ATPCA cũng giảm sâu.
Nhưng những ngày qua có sự gia tăng nhẹ, hiện đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 11.230 người.
Cơ sở thu dung điều trị ở tại địa bàn quận huyện của chúng ta thì chúng ta phải thu gọn lại.
Một số các bệnh nhân còn lại chưa đủ thời gian thì chúng ta buộc phải đưa vào các cơ sở điều trị thu dung.
Cái thứ hai nữa là theo cái lộ trình mà đối với lại các cái bệnh viện dã chiến thu dung trên địa bàn thành phố chúng ta phải thu hẹp lại.
Cái bệnh viện cũng còn một số các bệnh nhân thì sẽ điều chuyển sang cái bệnh nhân khác.
Bệnh nhân đối với lại các bệnh viện khác.
Cái số ca chúng ta có tăng lên. Thì cái việc này thì theo phân tích đánh giá thì chúng tôi ghi nhận là do các cái công ty xí.
thì cái việc này thì theo phân tích đánh giá thì chúng ta ghi nhận là do các công ty xứ nghiệp
Tp hcm vẫn còn ở cấp độ 2, trong đó một số phường xã.
có thể là người ta sẽ đã đề xuất để đưa vào trong các bệnh viện để điều trị cho an toàn cho công gian người ta hơn
ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm nhấn mạnh hiện tp hcm vẫn còn ở cấp độ hai
trong đó một số phường xã có cấp độ ba khi mỗi ngày có hơn một
Trong thời gian tới, Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ có chính sách thu hút nhân lực.
Nhằm tăng cường xây dựng mạng lưới y tế cơ sở.
Y tế dự phòng từ thành phố đến phường xã, góp phần nâng cao năng lực phòng ngừa, đủ khả năng ứng phó tốt đối với dịch bệnh.
Sau gần 4 tháng đóng cửa, ngày 1 tháng 11, chợ đầu mối Bình Điền, chợ hải sản lớn nhất tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoạt động trở lại.
Với khoảng 30% công suất, bắt đầu từ 16 h ngày hôm trước đến 8 h sáng ngày hôm sau.
Tiếp nhận hàng hóa từ những đối tác cung cấp cho các bạn hàng ở khu vực tp hcm và các tỉnh lân cận.
Trước đó ít ngày, công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền đã gọi thông báo tới các tiểu thương.
Và hướng dẫn đăng ký các thủ tục ra vào chợ nhằm đảm bảo và tuân thủ các quy định về phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Ghi nhận tại cổng chợ, các xe tải vào xuống hoặc lấy hàng đều được kiểm tra kỹ lưỡng.
Đối với các tài xế và tiểu thương đều phải đáp ứng các yêu cầu về tiêm vaccine.
Kết quả xét nghiệm trong 14 ngày để đảm bảo an toàn.
Người ra vào chợ hiện nay là theo quy định của công.
Ty là phải được cấp thẻ đeo của công ty Bình Điện cấp.
Và cái thứ hai nữa là phải được tiêm vaccine hai mũi và giấy xét nghiệm âm tính 14 ngày mới được vào chợ.
Với 30% công suất hoạt động, tương đương khoảng 200 vựa, với khoảng 4.000 người trong ngày đầu tiên.
Gồm nhân viên công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền, thương nhân phụ việc bốc xếp.
Cung cấp dịch vụ.
Khách hàng đến giao dịch. Sản lượng hàng nhập chợ trong đêm đạt hơn 335 tấn hàng hóa các loại trong đêm đầu tiên.
Chợ đầu mối có quy mô lớn nhất cả nước này hoạt động trở lại.
Đối với các tiểu thương thì chợ mở lại đã đem đến những ý nghĩa thiết thực.
Tôi đã ngưng hoạt động là khoảng gần 4 tháng, nhưng mà tôi cũng cảm ơn coi như là công ty chợ đầu mối Bình Điền này để mở lại cho tôi hoạt động.
Nhưng mà tôi trước khi tôi hoạt động tôi vẫn tuân thủ theo.
5K, coi như là cũng vẫn phải đeo khẩu trang, diệt khuẩn là coi như mình tuân thủ 5K hết.
Là vô chợ là vẫn có giấy test và vẫn giấy chích hai buổi đồ, vẫn có thẻ vô, tuân thủ 5K hết.
Cảm ơn công ty quản lý chợ Bình Điền rất là nhiều để cho thương nhân của tụi tôi mở cửa hoạt động trở lại.
Nhưng mà thời gian đầu thì dịch bệnh đang còn khó khăn.
Thì chúng tôi cũng phải ráng cố gắng là mua bán để hoạt động sau này để cho bình thường trở lại.
mua bán nặng để hoạt động sau này để cho bình thường trở lại
chúng tôi cũng phải ráng cố gắng là mua bán nặng để hoạt động sau này để cho bình thường trở lại
chúng tôi cũng phải ráng cố gắng là mua bán nặng để hoạt động sau này để cho bình thường trở lại